Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở đối với hai bị can, nguyên là cán bộ Ban Nội chính tỉnh ủy Hà Giang.
Đó là Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1975, nguyên trưởng phòng tổng hợp Ban Nội chính Tỉnh ủy và Nguyễn Thị Hồng Vân sinh năm 1987, nguyên kế toán Ban Nội chính Tỉnh ủy.
Bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ năm 2015 đến năm 2019, với nhiệm vụ được giao, các đối tượng đã lập khống chứng từ để thanh toán tiền làm thêm giờ, tiền tiếp khách và công tác phí không đúng quy định, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước trên 1 tỷ đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công chuyên án sử dụng công nghệ cao.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với số tiền lên đến gần 500 tỷ đồng.
Nguyễn Đức Khải, chú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là đối tượng đã cấp trang bóng Agent cho Nguyễn Văn Cương, chú huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam để Cương sử dụng 3 tài khoản cấp cho những người chơi khác.
Số tiền các đối tượng sử dụng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc lên đến gần 500 tỷ đồng.
Ngoài ra chúng còn tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức chơi số lô số đề. Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một ô tô, một dàn máy vi tính, một máy tính xách tay và 8 điện thoại di động.
Một số lượng lớn vàng và ngoại tệ vừa được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thu giữ sau khi bắt quả tang một vụ mua bán vàng nhập lậu từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Hai đối tượng Nguyễn Thanh Bình trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và Trang Kiến Cường.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán vàng nhập lậu.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 thỏi kim loại màu vàng trọng lượng 3 kg nghi là vàng 4 số 9 nhập lậu từ Campuchia, gần 170.000 đô la Mỹ và 700 triệu đồng.
Tiến hành khám xét tiệm vàng Phước Quang tại số 77 đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Xuyên cùng hai địa điểm khác có liên quan.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ khoảng 15 kg vàng nữ trang, hơn 2,1 triệu đô la Mỹ, một số ngoại tệ khác, 25 tỷ đồng.
Và một số giấy tờ, điện thoại di động có liên quan.
Công an tỉnh An Giang kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Địa chỉ tại số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Theo số điện thoại 02963844789 để đầu thú, để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Bình Dương đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Anh Tuấn, 29 tuổi, quê tại tỉnh Thanh Hóa để điều tra làm rõ về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Theo điều tra, Trần Anh Tuấn chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ 28 tuổi, thường trú thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng con gái riêng của chị 10 tuổi. Cả ba cùng ở tại một căn nhà trọ trên địa bàn phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khoảng 18 h ngày 8 tháng 1, trong khi người phụ nữ nấu cơm dưới nhà thì Tuấn dạy cháu bé học trên gác.
khoảng mười năm phút
Năm phút sau, người phụ nữ đưa đồ ăn lên gác cho con thì phát hiện Tuấn đang có hành vi giao cấu với cháu.
Người phụ nữ tri hô lên thì Tuấn mang quần áo bỏ chạy.
Sau đó người phụ nữ mang con đến trình báo sự việc tại cơ quan công an. Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng.
Truy bắt khẩn cấp Tuấn khi đối tượng đang lẫn trốn ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Lê Hoàng Khâm.
Tuổi, quê tại tỉnh Vĩnh Long để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Theo điều tra, 15 h 30 phút ngày 9 tháng 1, Nguyễn Trí Thức, 36 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang, tổ chức nhậu với bốn người.
Ở nhà trọ thuộc khu phố Tân Thắng, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, Lê Hoàng Khâm cùng anh Lê Văn Bình đi xe máy từ quận 12 tp hcm.
Đến nhậu cùng. Sau khi nhậu được một lúc thì Khâm nói anh Thức ra ngoài đường để nói chuyện riêng.
Lúc này Khâm bất ngờ lấy dao đâm vào người anh Thức.
Khiến nạn nhân bị thương nặng. Sau khi gây án, Khâm bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Thức được mọi người hỗ trợ đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong tại bệnh viện.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ hai nhóm thanh niên chạy xe rượt đuổi.
Cầm hung khí chém nhau trên quốc lộ 22 khiến cho người đi đường một phen hoảng sợ.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ clip camera hành trình trên một chiếc ô tô ghi lại cảnh.
Hai nhóm thanh niên khoảng 8 người.
Theo hung khí đi trên nhiều xe máy rượt đuổi chém nhau trên quốc lộ 22.
Đoạn qua ngã ba Việt Kiều, huyện Củ Chi khiến một người bị thương tích ở tay.
Lúc này trên đường xe cộ lưu thông đông đúc nhưng hai nhóm thanh niên vẫn bất chấp.
Lạng lách xe truy đuổi nhau.
Sau khi chém người, nhóm này chạy tốc độ cao trên đường hướng Củ Chi đi Tây Ninh.
Đoạn clip nhanh chóng thu hút được nhiều sự quan tâm theo dõi từ số đông.
Đa phần người dân tỏ ra bức xúc vì sự liều lĩnh manh động, xem thường luật pháp của nhóm người này.
Liên quan nhóm người rượt đuổi chém nhau này, lãnh đạo công an huyện Củ Chi xác định.
Đã nắm được thông tin vụ việc, hiện đang khẩn trương truy tìm những người liên quan để xử lý.
Ngày 11 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử 5 bị cáo.
Trong vụ sai phạm tại 7 trường học ở huyện Củ Chi.
Các bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Năm bị cáo gồm Lê Thị Thanh Tuyền, cựu chánh thanh tra Sở Tài chính, trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Thuộc Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi, Nguyễn Thị Loan, cựu trưởng phòng giáo dục huyện Củ Chi.
Phan Văn Duyệt, Phó Giám đốc Công ty Đông Phương, Phan Văn Bình Tâm, Giám đốc Công ty Tâm Phú Tài.
Và Lê Vũ Hồng Hạnh, giám đốc công ty Đông Phương.
Theo cáo trạng, các bị cáo trên đã lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng ngân sách.
Để đầu tư sửa chữa 7 trường học ở huyện Củ Chi không đúng quy định pháp luật.
Giao cho chủ đầu tư không có trình độ chuyên môn và nhà thầu không đảm bảo năng lực thi công.
Từ đó, nhà thầu lợi dụng các mối quan hệ để được thi công sửa chữa các trường học.
Nâng khống khối lượng gây thất thoát cho ngân sách nhà nước 17 tỷ 700 triệu đồng.
Cụ thể, ngày 14 tháng 11 năm 2016, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi ban hành kết luận thanh tra.
Về việc quản lý sử dụng nguồn kinh phí sửa chữa thường xuyên tài sản cố định năm hai nghìn hai mươi.
Của bảy trường học trên địa bàn huyện Củ Chi.
Toàn bộ 64 gói thầu của 7 trường học đã nghiệm thu quyết toán vào ngày 30 tháng 11 năm 2020.
Trong đó, các hợp đồng tư vấn thiết kế và hợp đồng thi công đều có nghiệm thu thanh quyết toán.
Cao hơn so với định mức được Bộ Xây dựng quy định.
Việc vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong vụ án này là xuyên suốt, liên quan.
Tất cả các khâu từ lập danh mục, kế hoạch sửa chữa, trình duyệt dự toán.
Giao dự toán đến thi công, nghiệm thu quyết toán, rút dự toán ngân sách nhà nước.
Thiệt hại cho tài sản nhà nước số tiền hơn 17 tỷ 700 triệu đồng.
Theo phản ánh của nhiều hộ sản xuất kinh doanh hoa kiển tại làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Khoảng một tháng gần đây, tình hình mất trộm hoa kiển gia tăng.
Giá trị tài sản bị mất trộm hàng trăm triệu đồng khiến cho người lo lắng.
Lợi dụng đường vắng.
lợi dụng đường vắng
Kiển trưng bày sát đường, không có rào chắn bảo vệ.
Hai thanh niên đi trên một xe gắn máy đã lấy trộm hai chậu tắc kiển đắt tiền.
Của một hộ kinh doanh hoa kiển tại phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc.
Là bây giờ thì cây kiểng mình trưng ra đường mình bán thì mình cũng có đồng ý là sẽ có sự rủi ro, nhưng mà là mất thì cũng đau lòng, cũng tiếc, cũng phải những cây rồi quý giá chị phải đem vô nhà đó, chứ bây giờ mà để ở ngoài như vậy là chị thấy cũng không được.
Cho lắm. Mặc dù nhà chị là cũng có camera quan sát đó, nhưng mà bây giờ tốt hơn là nếu mà cây nào quý giá thì mình nên đem vào nhà, còn những cây nào mà không đáng kể thì có thể để ngoài. Thời điểm cận Tết như hiện nay, các chủ vườn sản xuất kinh doanh hoa kiển tại làng hoa Sa Đéc tất bật với công việc kinh doanh, mua bán. Các loại hoa kiển đều được mang ra trưng bày, nhưng đa số đều không có rào chắn, không có người trông coi. Chính sự lơ là này đã tạo cơ hội cho đạo tặc trà trộn thực hiện hành vi.
Trộm cắp. Ngoài hoa kiển, những chiếc xe đẩy để vận chuyển hoa kiển có kết cấu thô sơ cũng trở thành tầm ngắm của các đối tượng.
Do không biển số nên một khi đã bị trộm lấy mất thì khó tìm lại và không có dấu hiệu nhận dạng.
Cách đây nửa tháng, cơ sở hoa kiển này cũng đã bị trộm lấy mất hai chiếc xe kéo hoa kiển trị giá hàng chục triệu đồng.
Vaccine phòng COVID-19. Trong đó, tỷ lệ bao phủ mũi 1 đạt 100%, tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản là 92,6% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tính đến ngày 10 tháng 1 đã có 36 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ liều cơ bản trên.
90%, 22 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều từ 80 đến dưới.
Năm tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều dưới 80% là Hưng Yên, Nghệ An, Hà Giang.
Cao Bằng và Sơn La.
Về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho đối tượng từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Bộ Y tế cho biết các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm gần 14 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 89,2% và tỷ lệ bao phủ đủ liều cơ bản là 67% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Thưa quý vị và các bạn, dẫu biết rằng chúng ta đã xác định sống chung với dịch Covid-19.
Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là cho phép mình lơ là.
Trong việc bảo vệ bản thân và gia đình.
Trên thực tế thì thời gian gần đây, nhiều người đã mang tâm lý xác định trước sau gì cũng mắc Covid-19.
Hay là nhiễm bệnh rồi sẽ bất tử với Covid-19?
Theo các chuyên gia y tế, những suy nghĩ, hành động không đúng về y học dự phòng.
Sẽ làm gia tăng lây lan dịch bệnh, gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện nay, một số người có suy nghĩ trước sau gì cũng mắc COVID-19.
Nếu chẳng may nhiễm bệnh.
Thì họ sẵn sàng đón nhận vì đã tiêm đủ vaccine.
Thậm chí có ý kiến còn cho rằng mắc bệnh ở thời điểm này lại thích hợp hơn.
Vì nếu nhiễm đúng dịp Tết, có thể gặp nhiều rắc rối và không may mắn trong năm mới.
Đối với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bản thân tôi là một người trẻ.
Thì tôi vẫn phải di chuyển và gặp gỡ với rất nhiều người.
Và nếu như bản thân tôi có mắc phải căn bệnh này.
Thì tôi cũng không quá lo lắng.
Và bởi vì bản thân đã được tiêm hai mũi vaccine.
Và tôi thấy chúng ta phải tập sống chung đối với dịch bệnh Covid-19.
Hiện tại thì chúng ta đang học cách để sống chung với dịch.
Vì vậy mà tôi nghĩ là trước sau gì thì cũng có thể bị mắc Covid.
Bạn bè tôi thì nhiều người cũng lo sợ là sẽ bị nhiễm Covid vào dịp Tết.
Và cá nhân tôi thì cũng thấy thế.
Tại vì dịp Tết là một dịp rất quan trọng.
Và nếu mà bị nhiễm Covid thì chúng ta sẽ bị hạn chế rất nhiều những cái hoạt động.
Và cũng làm mất đi không khí Tết.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Cả nước đã tiêm hơn 150 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Độ phủ vaccine.
Lớn đã giúp đời sống sinh hoạt của người dân dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhưng cũng làm phát sinh nhiều tâm lý chủ quan theo kiểu.
Trước sau gì cũng mắc covid 19.
Khiến các chuyên gia và y bác sĩ hết sức lo ngại.
Có một cái tỷ lệ là.
Nhất định nó sẽ diễn thành ra nặng lên và thậm chí là tử vong.
Kể cả là.
Với những người đã tiêm vắc xin rồi hoặc là đã từng bị nhiễm rồi.
Mà bị nhiễm lại thì cũng đều có thể diễn biến như vậy.
Và hiện giờ thì chúng ta cái mức độ.
Cũng như số ca diễn biến nặng.
Nó nằm trong cái khả năng kiểm soát của ngành y tế.
Tuy nhiên là nếu như mà.
Nó gia tăng đột biến đến mức độ là nhiều hơn quá nhiều.
Thì có thể nó dẫn đến tình trạng nó vượt quá khả năng đáp ứng của ngành y tế.
Thì nó sẽ dẫn khủng hoảng.
Thế cho nên là chúng ta cố gắng chúng ta thực hiện các cái biện pháp.
Bảo vệ đối với cá nhân mình.
Cụ thể là thực hiện tốt cái thông điệp 5K.
Tại các bệnh viện thu dung điều trị người bệnh COVID-19 trên cả nước.
Thực tế có nhiều trường hợp người đã tiêm vaccine.
Vẫn bị nhiễm covid 19 và chuyển biến nặng.
Những cái nguy cơ có thể xảy ra đó là gì?
Thứ nhất là người ta cái tổn thương hay gặp nhất.
Chính là tổn thương phổi.
Các cái bệnh nhân bị tổn thương phổi dẫn đến tình trạng là.
Suy hô hấp, và nếu như cái suy hô hấp ấy mà không được can thiệp.
Không được điều trị một cách có hiệu quả.
Thì người ta sẽ có thể dẫn đến tử vong.
Ngoài ra nó có thể có các cái tổn thương khác nó xảy ra.
Ví dụ như tổn thương thận.
Tổn thương tim.
Tình trạng thuyên tắc mạch.
Hoặc là các cái di chứng kéo dài về sau.
Ví dụ như có rất là nhiều người về sau.
Có những ảnh hưởng về thần kinh.
Về trí nhớ.
Về giấc ngủ.
Cũng như là các cái vấn đề về.
Các tình trạng mệt mỏi kéo dài.
Hoặc là nhiều các cái bệnh lý khác.
Theo thông tin từ các bác sĩ.
Nhiều trường hợp có di chứng tim mạch.
Rối loạn tâm thần hậu COVID-19.
Đã đến thăm khám ở các bệnh viện.
Các chuyên gia.
Cũng chỉ ra rằng.
Virus thụ động.
Chúng không đủ thông minh.
Mà đi tìm người để gây bệnh.
Sự lây lan dịch bệnh.
Là do sự chủ quan lơ là của con người.
Nhất là bộ phận giới trẻ.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Vừa có thông báo về việc giao dịch.
Nhưng không công bố thông tin.
Của ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Chiều ngày 10 tháng.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Nhận được báo cáo.
Của Sở giao dịch chứng khoán tp hcm.
Về việc ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu công ty.
Cổ phần tập đoàn FLC.
Nhưng không báo cáo.
Không công bố thông tin.
Trước khi thực hiện giao dịch theo quy định.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cho biết.
Hiện đang phối hợp với các cơ quan liên quan.
Để xem xét xử lý vi phạm.
Của ông Trịnh Văn Quyết theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố.
Ra lệnh tạm giam hai bị can.
Kiều Văn Tiến, chú quận Long Biên.
Và Bùi Tiến Đạt, chú tại huyện Gia Lâm.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng cầm đầu Kiều Văn Tiến.
Đã có một tiền án về tội giết người.
Một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý, Tiến đang là phạm nhân.
Điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, lợi dụng sơ hở.
Tiến đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị.
Và điều hành đàn em hoạt động.
Cho vay lãi nặng trên địa bàn quận Long Biên.
huyện Gia Lâm và tỉnh Bắc Ninh.
Với mức lãi suất 5 đồng.
Đến 8 đồng một triệu một ngày.
Tổng số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Với hành vi làm giả giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thị Bích Vi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Và Lê Văn Đoàn, chú tỉnh Hải Dương.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ.
Và nợ nhiều người nên Vi đã thuê Đoàn.
Làm giả 17 sổ đỏ.
Sau khi nhận được các thông tin từ Vi.
Đoàn không tự mình làm sổ đỏ giả.
Mà chuyển thông tin đến tài khoản Zalo.
Cho một đối tượng tên Thủy ở quận mười hai.
tp hcm để nhờ thủy làm.
Sau khi nhận sổ đỏ giả, Vi mang đi lừa đảo.
Chiếm đoạt của 12 bị hại.
Với tổng số tiền hơn 5,8 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Thị Bích Vi 22 năm 6 tháng tù giam.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả sử dụng con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Lê Văn Đoàn bị tuyên phạt 4 năm tù giam.
Về tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa kiểm tra, phát hiện và thu giữ.
Hơn 540 mặt hàng đồ chơi trẻ em.
Không có tem nhãn hợp quy chuẩn.
Tại một hộ kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Trên địa bàn thị trấn huyện biên giới Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Hộ kinh doanh này do ông Lê Ngọc Tuấn làm chủ.
Mặc dù số hàng này có hóa đơn chứng tử kèm theo.
Nhưng không có tem nhãn phụ, không có dấu hợp quy chuẩn.
Theo quy định của pháp luật.
Làm việc với tổ công tác, bước đầu ông Tuấn khai nhận.
Mua số đồ chơi trẻ em trên của một công ty.
Tại tp hcm.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã khám phá thành công.
Chuyên án 281B bắt giữ các đối tượng buôn bán.
Vận chuyển thuốc lá nhập lậu số lượng lớn.
Tại phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra xe ô tô tải do lái xe Hoàng Văn Thắng.
Chú quận Hoàng Mai, Hà Nội điều khiển.
Tổ công tác phát hiện bên trong xe có 60 thùng cắt tông.
Chứa 30.000 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số năm.
Ghi là thuốc lá điếu nhập lậu.
Lái xe khai nhận số hàng hóa trên của Trương Văn Nhàn, chú tỉnh Hưng Yên.
Hiện cơ quan điều tra đã ra lệnh tạm giữ.
Đối với Trương Văn Nhàn để điều tra làm rõ.
Hành vi buôn bán hàng cấm.
Đối với lái xe Hoàng Văn Thắng, cơ quan điều tra.
Đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Tình hình thời tiết trên biển thời điểm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán thường có nhiều diễn biến.
Phức tạp, thường xuyên có gió mùa biển động.
Khu vực ven biển có sương mù.
Lợi dụng tình hình trên, các đối tượng buôn lậu.
Gian lận thương mại thường gia tăng các hoạt động.
Làm ăn phi pháp, tập trung vận chuyển nhiều mặt hàng.
Có lợi nhuận cao như thuốc lá, xăng dầu.
Thủy sản, gia cầm, khoáng sản.
Giờ ngày 29 tháng 12, tại khu vực biển giáp danh.
Giữa Quảng Ninh, Hải Phòng, tổ công tác của đoàn.
Trinh sát số 1 đã tiến hành kiểm tra tàu mang.
Số hiệu QN 2266 có dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng
Tấn than cám nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Báo trong thời gian tới là thực hiện trạng thái bình.

Qua hơn một tháng phát động đợt thi đua cao điểm.
Các lực lượng của vùng cảnh sát biển 1 đã tiến hành.
Kiểm tra, tạm giữ ba tàu chở 40 lít dầu đeo.
Và 120 tấn than cám không có nguồn gốc hợp pháp.
Phối hợp với lực lượng công an trên địa bàn.
Đấu tranh triệt phá thành công một chuyên án.
Một vụ án, bắt giữ bốn đối tượng có hành vi mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ được gần 1,5 kg methamphetamine.
Viên hồng phiến và nhiều tăng vật khác.
Tập trung chủ yếu vào các hoạt động vi phạm pháp luật.
Trên biển như hót cát than và vận chuyển chia nhỏ lẻ.
Và các phương tiện nhỏ từ 100 đến 200 tấn.
Mà lợi dụng vào điều kiện thời tiết đêm tối.
Luồng lạch để qua mặt các lực lượng chức năng vận chuyển.
Thông thương giữa các địa phương mà không xuất hóa đơn.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại một số địa phương.
Vùng cảnh sát biển 1 đã và đang có sự phối hợp chặt chẽ.
Với cơ quan công an các tỉnh, thành phố.
Để tạo nên một khối đoàn kết thống nhất.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ quản lý an ninh.
Duy trì trật tự an toàn, sự bình yên trên vùng biển đảo được phân công.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua. Từ ngày 1 tháng 3, tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản.
Trừ trường hợp hộ gia đình, cá nhân chuyển nhượng.
Cho thuê mua bất động sản quy mô nhỏ không thường xuyên.
Phải thành lập doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra, doanh nghiệp kinh doanh bất động sản.
Phải công khai trên trang thông tin điện tử của doanh nghiệp.
Tại trụ sở ban quản lý dự án.
Đối với các dự án đầu tư kinh doanh bất động sản.
Theo Cục Hàng không Việt Nam.
Trong 7 ngày đầu khôi phục trở lại chuyến bay quốc tế thường lệ.
Đã có tổng cộng 64 chuyến bay chở khách đến Việt Nam.
Với hơn 7.800 khách nhập cảnh.
Các chuyến bay thường lệ tính tới thời điểm hiện tại đều được khai thác an toàn.
Và nhận được sự hưởng ứng rộng rãi từ hành khách.
Biến động của giá vàng thế giới.
Đã giúp hai thương hiệu vàng miếng trong nước phiên sáng.
Ngày 11 tháng 1 tăng trở lại.
Với mức điều chỉnh cao nhất là 170.000 đồng mỗi lượng.
Cụ thể, giá vàng SJC tăng từ 61,02 đến 61,67 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng Rồng Thăng Long vào sáng nay.
Cũng đã tăng 80.000 đồng một lượng.
Giá mới được doanh nghiệp này niêm yết.
Từ 52,39 đến 53,04 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Theo điều hành giá bán lẻ của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Giá xăng E5 RON 92 từ 15 h ngày 11 tháng 1 sau điều chỉnh.
Là 23.150 đồng một lít, tăng 600 đồng.
Ron 95 là 23.870 đồng một lít, tăng 580 đồng.
Dầu diesel là 18.230 đồng một lít, tăng 660 đồng.
Thưa quý vị, vừa qua, nhiều địa phương đã tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất.
Đạt kết quả, góp phần bổ sung nguồn thu lớn cho ngân sách địa phương.
Tuy nhiên, một số trường hợp giá chúng đấu giá cao gấp nhiều lần so với giá khởi điểm.
Vậy làm thế nào để công tác quản lý đất đai trong thời gian tới hiệu quả?
Phù hợp với thực tiễn và quy định của pháp luật.
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Cuộc đấu giá lô đất vàng tại quận 1 tp hcm năm 2014 có giá khởi điểm là 550 tỷ đồng.
Nhưng giá chúng lên đến 1.430 tỷ đồng, gấp 2,6 lần giá khởi điểm.
Giá đất trung bình tại trung tâm tp hcm quận 1 thời điểm này vào khoảng 480 đến 500 triệu đồng một mét vuông.
Trong khi đó, Thủ Thiêm là khu vực mà hạ tầng mới đang còn xây dựng.
thì mức đấu giá vừa diễn ra trong tháng 12 năm 2021 lên tới 2,4 tỷ đồng một mét vuông.
Một con số đấu giá gây choáng váng vì cao bất thường.
Là chủ đầu tư một dự án bất động sản trên địa bàn Hà Nội cũng như nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Anh Nguyễn Văn Trường đã có những bức xúc khi việc đấu giá đất gây ra nhiễu loạn cho thị trường.
Đất ở Thủ Thiêm là đấu giá rất là cao.
Thì cái đấy là rất cao hơn so với cả mặt bằng, so với cả giá thị trường.
Đấy thì cái việc đấy là gây lên là cái sự xáo trộn cho cái thị trường bất động sản này nó rất là không hay.
Nhiều nơi là như thế.
Thấy có hiện tượng đấy.
Nhất là các thành phố lớn Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh thì là cái giá đấu là rất là cao.
Không chỉ có nhà đầu tư bức xúc mà người dân cũng tỏ ra lo lắng khi đấu giá đất cao bất thường như các phương tiện thông tin đại chúng đã nêu.
Việc đấu giá đất ấy, hiện nay có rất là nhiều bất cập và nan giải.
Cụ thể là giá đất bị đẩy lên quá là cao.
Điển hình là vụ đấu giá đất ở Bắc Giang vừa rồi.
Việc này á, thì.
Đã làm xáo trộn thị trường và gây rất là nhiều hệ lụy cho thị trường bất động sản.
Hơn nữa là làm mất lòng tin cho nhân dân chúng tôi.
Mức giá đất không phù hợp với thực tiễn của thị trường bất động sản có thể trở thành dao hai lưỡi.
Vừa thiệt hại cho chính người tiêu dùng, vừa có thể bất lợi cho các nhà đầu tư.
Nếu đưa ra giá bán nhà quá cao mà không được thị trường chấp nhận, có thể làm tăng lượng hàng tồn kho có giá trị lớn.
Chính phủ ban hành công điện số 767 CDTTG về thực hiện đấu giá quyền sử dụng đất trong thời gian qua.
Theo đó, yêu cầu rà soát lại hệ thống pháp luật để phát hiện những bất cập, đảm bảo hình thức đấu giá đất có tác động tích cực.
Trong bản tin ngày hôm nay, phóng viên Nguyễn Hương đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Thế Điệp.
Ủy viên Ban chấp hành Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, Phó Chủ tịch Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Thưa ông, đấu giá quyền sử dụng đất là chủ trương đúng đắn nhằm quản lý, khai thác hiệu quả quỹ đất, đáp ứng nhu cầu sử dụng của người dân và doanh nghiệp.
Mục đích thì đã rõ, song công tác này thời gian qua có rất nhiều bất cập. Ông có bình luận gì về vấn đề này?
Như chúng ta được biết thì sau khi mà luật 23 có những cái việc đấu giá đất nó diễn ra một cách rất là tốt ở trên mọi miền của Tổ quốc, đặc biệt là hai thành phố lớn.
Tuy nhiên thì trong cái quá trình.
Trong cái quá trình đấu giá thì nó cũng có đã bộc lộ những cái nét mà chúng ta thấy là nó bất cập.
Chẳng hạn như là giá đấu giá nó cao hơn với giá thị trường rất là nhiều, hoặc là cao hơn với giá mà bước đầu chúng ta bỏ ra rất là nhiều.
Thì đây cũng là những cái bất thường.
Theo ông, đâu là nguyên nhân, kể cả là nguyên nhân chủ quan và nguyên nhân khách quan để dẫn tới việc mà đấu giá đất chưa đạt được hiệu quả như mong muốn?
Có những cái khu vực các cái nhà đầu tư hoặc là các cái sàn giao dịch người ta.
Người ta thổi giá.
Nó thổi giá lên.
Thí dụ là đáng là 200 triệu nhưng người ta có thể bỏ gấp nhiều lần 200 triệu để nó đẩy lên.
Để người ta lấy cái tham chiếu để cái giá cả của người ta nâng lên.
Thì đây là cái mà tôi cho là cũng là những cái sạn mà chúng ta cần phải.
Nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta thấy là như này.
Rõ ràng người ta đẩy lên đấy thì nó có mục đích và nó thổi giá.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là có thể là cái giá đất của chúng ta hiện nay.
Chúng ta đánh cái giá ở các cái khu vực.
Nó quá thấp, cho nên là cái tham chiếu đầu tiên là phải lấy cái giá đất đó.
Thì nhiều khi nó lại không công bằng lắm.
Để công tác đấu giá đất phát huy được những mặt tích cực.
Góp phần làm giảm tình trạng đầu cơ đất.
Huy động được tối đa nguồn lực cho ngân sách của nhà nước.
Thì theo ông, chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Chúng ta không lên đấu giá riêng lẻ.
Ít mảnh hoặc ít khu vực đấu giá.
Mà chúng ta đấu giá tập trung.
Có nghĩa là ví dụ trong một cái quận.
Hoặc mấy cái huyện thì chúng ta đấu giá liền một lúc.
Nó nhiều mảnh.
Thì các cái nhà đầu tư rõ ràng là nếu mà người ta.
Thực sự là người ta muốn đầu tư vào thì người ta sẽ có cơ hội.
Tôi cho là hiện nay là chúng ta chưa chặt chẽ về cái đặt cọc.
Nhiều chỗ thí dụ thành phố Hồ Chí Minh hoặc một số nơi là đặt cọc 5%.
Mà chúng ta có thể tăng cái đặt cọc lên.
Hay 15% trở lên.
Thì cái việc là anh muốn thổi giá là không thể có.
Không thể xảy ra.
Cái đấu giá thì chúng ta phải rất là công khai.
Và có tuyên truyền rộng rãi.
Để cho người dân cũng như các chủ đầu tư người ta nắm rõ.
Để khi mà chúng ta đấu giá thì có nhiều người tham gia nhưng mà nó rất công bằng.
Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trò chuyện này.
Và với những giải pháp mà chuyên gia vừa nêu.
Hy vọng việc đấu giá đất trong thời gian tới sẽ trở nên minh bạch.
Rõ ràng và trở về đúng giá trị thực.
Góp phần làm lành mạnh hóa thị trường bất động sản.
Vâng, thưa quý vị.
do ảnh hưởng bởi các bạn
Dịch bệnh nên sức tiêu thụ của thị trường bán lẻ năm nay tại thành phố Đà Nẵng.
Cũng không mấy sôi động.
Dù vậy, với hàng loạt chính sách kích cầu.
Cùng chương trình khuyến mãi từ tháng 11 âm lịch đến cận Tết Nguyên đán.
Đã đem lại tín hiệu tích cực cho ngành bán lẻ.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
Đây là một trong 8 trung tâm thương mại lớn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hàng hóa tràn ngập, kể cả hàng nội địa lẫn ngoại nhập.
Nhiều gói khuyến mãi mua một tặng một.
Chương trình giảm giá sâu, quà tặng được tung ra tạo nên sức hút cho điểm mua sắm này.
Khuyến mãi tập trung vào các mặt hàng gia dụng và thực phẩm thiết yếu.
Gia đình là đi tham khảo cũng nhiều nơi.
Trước khi mình quyết định mua hàng, tức là mình chọn những cái sản phẩm có thương hiệu.
Và cái chế độ hậu mãi sau bán hàng.
Nên cái vấn đề mà giảm giá thì nó phải là đi đôi với cái chất lượng sản phẩm.
Chúng tôi hiểu rằng cái vấn đề hai năm.
2021 là một năm khó khăn đối với hầu hết khách hàng.
Chúng tôi đã chuẩn bị những cái chương trình mà để đồng hành cùng với khách hàng.
Là chúng tôi giảm sâu những cái sản phẩm mà nhu yếu phẩm.
Để mà giúp bà con có một cái Tết mà đầy đủ nhưng mà không tốn quá nhiều về mặt chi phí.
Mùa mua sắm tại Đà Nẵng còn được tiếp sức bởi chương trình khuyến mãi tập trung kéo dài.
Đến giữa tháng 1 năm 2000.
Đây là mùa khuyến mại kéo dài nhất trong năm.
Với sự tham gia của 20 trung tâm thương mại siêu thị.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Mùa khuyến mãi còn được xem là động lực.
Để doanh nghiệp kết nối khôi phục các hoạt động kinh doanh.
Thông qua các chương trình kết nối thì đã giúp cho các doanh nghiệp.
Chúng ta có điều kiện quảng bá các sản phẩm của chúng ta trong thời gian qua.
Đặc biệt là các sản phẩm OCOP, sản phẩm thương mại đặc trưng.
Sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Ngoài ra thì lãnh đạo thành phố đã chỉ đạo ngành công thương.
Chuẩn bị cái lượng hàng hóa để cung ứng, để phục vụ tiêu dùng.
Bình ổn thị trường, đồng thời phục vụ cho nhu cầu mua sắm Tết của nhân dân.
Để đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng, tạo sự cạnh tranh lành mạnh.
Sở Công Thương Đà Nẵng phối hợp với lực lượng 389 tăng cường kiểm tra giám sát.
Chống tình trạng đầu cơ tích trữ, đồng thời đấu tranh chống buôn bán hàng nhập lậu.
Hàng giả, hàng kém chất lượng, kiểm tra kê khai niêm yết giá.
Xử lý kịp thời các hành vi vi phạm.